hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã tiêm 3 mũi, nhiều người Mỹ vẫn không tránh được biến chủng Omicron.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin COVID trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Rất vui được đồng hành cùng quý vị trong ngày đầu tiên của năm mới 2024.
Và xin được chúc quý vị có một kỳ nghỉ lễ thật vui vẻ và an toàn bên những người thân yêu.
Để bắt đầu một năm mới thật nhiều niềm vui.
Và mở đầu bản tin ngày hôm nay, hãy cùng chúng tôi nhìn lại những hình ảnh về đêm giao thừa tại thủ đô Hà Nội.
Giữa lúc dịch bệnh tại Hà Nội đang có những diễn biến phức tạp.
Không còn hình ảnh dòng người chen nhau xem ca nhạc, bắn pháo hoa.
Hay chờ đón thời khắc đếm ngược đón năm mới.
Mà thay vào đó là hình ảnh vắng vẻ, tĩnh lặng.
Đường Đinh Tiên Hoàng hướng quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
20 h tối 31 tháng 12 năm 2021.
Một hình ảnh vắng vẻ so với hình ảnh đón năm mới những năm trước đây.
Nơi đây vốn là địa điểm thường niên tổ chức các sự kiện đón năm mới.
Nhưng năm nay đón nhận sự vắng vẻ khác thường.

Đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hà Nội không tổ chức bắn pháo hoa.
Cũng như các hoạt động biểu diễn văn hóa nghệ thuật và đếm ngược.
Countdown chào năm mới 2022.
Quảng trường Cách mạng tháng 8, Nhà hát lớn.
Cũng là địa điểm tổ chức các hoạt động ca nhạc, nghệ thuật.
Và đặc biệt là lễ đếm ngược thường niên.
Ghi nhận trong khung giờ 20 h 30 phút tối giao thừa năm nay.
Nơi đây không còn cảnh chen lấn đến nghẹt thở.
Như những năm đón giao thừa.
Khi chưa có dịch covid mười chín.
Đường Đinh Tiên Hoàng trước khu vực tượng đài Lý Thái Tổ.
Năm nay không có một bóng người.
Khác hẳn với những năm chật cứng.
Người xem chương trình ca nhạc đón năm mới.
Và cùng với đó.
Năm nay bầu trời Hồ Gươm tĩnh lặng.
Cũng không còn cảnh rực rỡ pháo hoa như những năm trước đây.
Đại dịch đã thay đổi và đảo lộn cuộc sống của chúng ta.
Và đặc biệt là trong những dịp lễ Tết như thế này.
Chúng ta lại càng thấy rõ những ảnh hưởng của nó.
Mong rằng một năm mới đến.
Những tín hiệu khả quan.
Trong công tác phòng chống dịch.
Sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Và những đêm giao thừa náo nhiệt sẽ sớm trở lại.
Tiếp tục là những thông tin về tình hình dịch COVID-19.
Tại Hà Nội.
Ubnd tp Hà Nội vừa công bố đánh giá.
Cấp độ dịch trong phòng chống dịch covid mười chín.
Được cập nhật đến ngày 31 tháng 12.
Thành phố Hà Nội đang ở cấp độ 2.
Vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Hai huyện Phúc Thọ và Phú Xuyên.
Ở cấp độ 1 nguy cơ thấp.
Mười quận huyện ở cấp độ ba.
Vùng cam nguy cơ cao.
Bao gồm Ba Đình, Gia Lâm, Hai Bà Trưng.
Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên.
Nam Từ Liêm, Tây Hồ, Thanh Trì, Thanh Xuân.
Tám quận huyện thị xã còn lại.
Ở cấp độ hai.
Thành phố không có địa phương nào.
Ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao.
Như vậy, so với tuần trước.
Tuần này, Hà Nội đã có thêm 3 quận huyện.
Nâng cấp độ phòng chống dịch.
Là Thanh Xuân, Gia Lâm và Thanh Trì.
Do có số ca mắc giảm.
Quận Đống Đa từ vùng cam.
Đã hạ nhiệt và chuyển xuống.
Cấp độ 2, vùng vàng.
Về cấp xã phường.
Có 111 xã phường thị trấn.
Ở cấp độ ba.

Ở cấp độ hai.

Ở cấp độ 1.
Bên cạnh đó, ubnd tp Hà Nội.
Ban hành công điện hỏa tốc.
Về việc tăng cường thực hiện các giải pháp.
phòng chống dịch covid mười chín.
Trong dịp Tết Dương lịch.
và đầu năm mới 2021.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp.
dịch bệnh covid mười chín
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Số ca bệnh mắc mới tăng nhanh.
Không rõ nguồn lây nhiễm.
Chủ tịch ubnd tp Hà Nội.
Chu Ngọc Anh yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm.
Các giải pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tăng cường kiểm tra, xử lý.
Các tổ chức cá nhân vi phạm.
Đặc biệt tại các địa điểm công cộng.
Nhà ga, sân bay, bệnh viện, chợ, siêu thị.
Không để phát sinh tình trạng.
Tập trung đông người trên địa bàn.
Kiên trì tuyên truyền vận động người dân.
Có việc cần thiết mới ra ngoài. Đối với Ủy ban nhân dân.
Ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã.
Căn cứ vào cấp độ dịch trên địa bàn.
Để áp dụng các biện pháp hành chính phù hợp.
Và chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Xử phạt các trường hợp vi phạm quy định.
Về phòng chống dịch.
Các địa phương tăng tối đa công suất.
Thu dung điều trị f.
Tại xã phường, tại nhà.
Khi đủ điều kiện.
Giả soát lại trang thiết bị y tế.
Tại các trạm y tế lưu động.
Như oxy, thuốc điều trị.
Thiết bị đo SPO2.
Xem xét cần thiết thì có thể bố trí phòng cấp cứu.
Chủ tịch Hà Nội yêu cầu các địa phương.
Duy trì thường trực 24 trên 7.
Các đội phòng chống dịch cơ động.
Tại các cơ sở y tế đảm bảo xử lý nhanh.
Kịp thời các tình huống dịch bệnh.
Xảy ra trên địa bàn.
Giám sát chặt người về từ các quốc gia.
Vùng có dịch.
Tăng cường giám sát phát hiện biến chủng mới Omicron.
Tại cộng đồng.
Luôn trong tình trạng sẵn sàng phản ứng nhanh.
Với các thông tin để phát hiện sớm.
Truy vết, điều tra, xác minh.
Khoanh vùng dập dịch kịp thời.
Không để nguồn bệnh lây lan ra cộng đồng.
Tăng cường các biện pháp phòng và kiểm soát.
Lây nhiễm COVID-19 trong các cơ sở khám chữa bệnh.
Trước sự xâm nhập của biến thể Omicron.
Và nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Trong dịp lễ hội đầu năm.
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các địa phương.
Tiếp tục tăng cường công tác giám sát.
phòng chống dịch covid mười chín.
Kiểm dịch y tế biên giới.
Thực hiện nghiêm việc tổ chức quản lý.
Người nhập cảnh theo quy định.
Điều trị kịp thời.
Thực hiện giải trình tự gen.
Nhằm phát hiện kịp thời biến chủng Omicron.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã có công điện.
Gửi ubnd các tỉnh thành phố.
Về việc tăng cường các biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Dịp Tết Dương lịch 2024.
Bộ Y tế cho biết.
Tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Số ca mắc trong cộng đồng và tử vong.
Tiếp tục có xu hướng gia tăng ở nhiều địa phương.
Đặc biệt đã ghi nhận.
Các ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trong thời gian tới.
Thời tiết chuyển mùa đông xuân.
Thuận lợi cho sự phát triển lây lan của virus.
Nguy cơ xâm nhập thêm các trường hợp.
Nhiễm biến chủng mới.
Đồng thời, với tâm lý chủ quan lơ là.
Mất cảnh giác.
Vẫn có tại một bộ phận người dân.
Cơ sở ở trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch.
Và đặc biệt là sự gia tăng di chuyển.
Của người dân trong dịp nghỉ lễ.
Nên nguy cơ xuất hiện các ổ dịch mới.
Trên diện rộng là rất cao.
Nhất là tại các nơi có mật độ dân cư cao.
Giao thương đi lại lớn.
Từ kinh nghiệm đúc kết.
Qua các đợt nghỉ lễ trước đây.
Để tăng cường hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch.
Covid mười chín dịp Tết Dương lịch 2022.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đề nghị ubnd các tỉnh thành phố.
Tăng cường chỉ đạo.
Thực hiện quyết liệt các nội dung.
Cụ thể như sau.
Tiếp tục chủ động xây dựng và triển khai.
Các kế hoạch, phương án, kịch bản phòng chống dịch.
Trên địa bàn trong dịp Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi.
Chỉ đạo các đơn vị cơ sở y tế.
Phân công trực Tết 24 trên 24 giờ.
Hiệu quả, khoa học, hợp lý.
Thực hiện nghiêm chế độ báo cáo.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Tiếp tục tăng cường công tác giám sát.
Phòng chống dịch, kiểm dịch y tế biên giới.
Tăng cường hiệu quả các hoạt động.
Phòng chống dịch ngay tại cơ sở.
Bảo đảm người dân được tiếp cận.
Các dịch vụ y tế từ sớm.
Phát huy vai trò của tổ covid mười chín.
Cộng đồng, các đội lưu động.
Đi từng ngõ gõ từng nhà.
Ra từng đối tượng.
Lập danh sách người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Để quản lý, tiêm vaccine.
Hỗ trợ tiếp cận dịch vụ y tế sớm.
Điều trị kịp thời.
Quan tâm đến các chế độ chính sách cho lực lượng.
Y bác sĩ, người tình nguyện tham gia chống dịch COVID-19.
Còn tại tp hcm.
Mới đây, trong họp giao ban về công tác.
Phòng chống dịch trên địa bàn.
Chủ tịch UBND tp hcm thông tin.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 5 ca.
Nghi mắc covid mười chín.
Biến thể Omicron.
Và dự báo về khả năng biến thể mới này.
Tiếp tục xuất hiện trên địa bàn thành phố.
Do đó ông Mãi đã yêu cầu.
Sở Y tế tăng cường giám sát.
Kịp thời phát hiện các ca mới phát sinh.
Và xử lý theo kịch bản đã được xây dựng.
Các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Cũng cần phải nhắc nhở.
Các xã phường thị trấn.
Thực hiện quản lý người nhập cảnh.
Theo quy định mới.
Thành phố Hồ Chí Minh tập trung cao độ cho việc tiêm vaccine.
Phấn đấu hoàn thành tiêm mũi ba.
Cho người trên 18 tuổi.
Trong tháng 1 năm 2022.
Đặc biệt chú ý những người trên 50 tuổi.
Người có bệnh nền.
Gắn với việc quản lý chăm sóc f tại nhà.
Ngành y tế phải đảm bảo.
Thuốc điều trị, đặc biệt là đảm bảo oxy.
Tuyệt đối không để xảy ra.
Tình trạng thiếu oxy phục vụ f.
Khi cần, kể cả f cách ly.
Điều trị tại nhà.
Ông Phan Văn Mãi nhấn mạnh.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Ngay ngày đầu của năm 2022.
Sẽ có chuyến bay nhập cảnh.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Với khoảng 600 người.
Cũng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Sở Y tế phối hợp.
Cấp mã QR thực hiện khai báo.
Với người nhập cảnh để rút ngắn thời gian.
Tuy nhiên, theo quy định mới.
Người nhập cảnh vào Việt Nam.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thì không phải cách ly mà sẽ giám sát.
Theo dõi tại nhà.
Vì thế các địa phương cần quan tâm, phối hợp.
Và tăng cường giám sát người nhập cảnh vào địa phương.
Liên quan đến vấn đề này.
Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Võ Thị Trung Trinh cho biết.
Đang phối hợp với các đơn vị để tham mưu.
Ubnd tp hcm.
Về hướng dẫn các địa phương.
Việc quản lý những trường hợp nhập cảnh.
Theo đó, danh sách các hành khách nhập cảnh.
Sẽ được cung cấp đầy đủ cho địa phương.
Nhất là địa phương cư trú.
Để thực hiện các bước tiếp theo.
Từ ngày 1 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Mỗi cá nhân khi vào nhập cảnh.
Vào Việt Nam.
Qua thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được cấp một mã QR.
Để theo dõi.
Quản lý xuyên suốt.
Góp phần kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Tại buổi giao ban.
Nhiều địa phương thông tin về kết quả khảo sát.
Phụ huynh cho thấy.
Có nhiều ý kiến trái chiều.
Về việc học sinh từ lớp 7 đến lớp mười hai.
Đi học trực tiếp.
Tại các trường học.
Trước Tết Nguyên đán.
Có nơi tỷ lệ phụ huynh của khối 7 đồng tình.
Chưa đến 30%.
Về vấn đề này.
Chủ tịch UBND tp hcm chia sẻ.
Thành phố đã thống nhất.
Kể từ ngày 4 tháng 1.
Bắt đầu tổ chức cho học sinh.
Ôn thi và thi học kỳ một.
Theo quy định.
Việc thi phải được tổ chức trực tiếp.
Đây cũng là bước tập dượt.
Để sau Tết Nguyên đán.
Việc tổ chức học trực tiếp.
Thuận lợi và an toàn.
Trước các kiến nghị.
Mở tiếp các hoạt động karaoke, massage.
Chủ tịch Phan Văn Mãi.
Giao Phó Chủ tịch Dương Anh Đức.
Phối hợp với các ngành.
Sớm thống nhất.
Thành phố sẽ chưa mở lại hoạt động.
Của các loại hình này.
Kể từ ngày 4 tháng 1.
Và sẽ có thông báo về thời gian cụ thể.
Để các cơ sở đơn vị.
Có thời gian chuẩn bị mở cửa.
Cùng với đó.
Ủy ban nhân dân tp hcm.
Cập nhật kết quả đánh giá.
Cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn.
Hiện tại, dịch tại tp hcm.
Duy trì cấp độ hai.
Trong số 22 địa bàn cấp quận huyện.
Có 16 đơn vị đạt cấp độ một.
Nguy cơ thấp, bình thường mới.
Sáu địa phương đạt cấp độ hai.
Màu vàng, nguy cơ trung bình.
Và không có địa phương nào ở cấp độ ba.
mười sáu địa phương có dịch
Ở cấp độ 1 bao gồm.
Quận 3, 5, 6.
Gò Vấp, Phú Nhuận, Tân Bình, Bình Tân.
Huyện Bình Chánh, Cần Giờ, Củ Chi, Hóc Môn.
Nhà Bè, thành phố Thủ Đức.
Sáu địa phương ở cấp độ hai.
là quận một bốn mười mười một
Bình Thạnh và Tân Phú.
Đối với 312 phường xã thị trấn.
Có 192 đơn vị đạt cấp độ 1, 116.

Và 4 đơn vị cấp ba.
Như vậy, địa bàn duy nhất.
Ở tp hcm tăng cấp độ dịch.
So với tuần trước là quận Tân Phú.
Từ cấp 1 lên cấp 2.
Tám huyện giảm cấp độ dịch là.
Quận 5, 12, Gò Vấp, Phú Nhuận, Tân Bình.
Huyện Bình Chánh.
Từ cấp 2 xuống cấp 1.
Tiếp tục bản tin là những tin tức mới nhất.
Về diễn biến của đại dịch.
Tại các điểm nóng trên toàn cầu.
Nhiều người dân Mỹ lo lắng và thất vọng.
Trước làn sóng Omicron đang hoành hành.
Khi mà họ vẫn có thể mắc bệnh.
Dù đã tiêm vaccine tăng cường.
Và thực hiện mọi biện pháp phòng bệnh.
Sống tại Washington DC.
Đã thận trọng kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Trong suốt 2 năm.
Cô chỉ đi ăn ở nhà hàng 3 lần.
Vợ chồng cô đều đã tiêm phòng đầy đủ.
Thậm chí tiêm nhắc lại.
Con cái họ cũng đã được tiêm.
Vào hồi tháng 11, ngay khi đủ điều kiện.
giữa tháng mười hai
Ahmed đi ăn trưa cùng với một đồng nghiệp cũ.
Họ ngồi ngoài trời.
Vài ngày sau, gia đình Ahmed.
Lần đầu tiên tham dự một buổi họp mặt trong nhà.
Với các gia đình khác.
Để nướng bánh quy Giáng sinh.
Sau 2 năm.
Ahmed sau đó phát hiện mình mắc COVID-19.
2 ngày sau bữa cơm trưa.
Người đồng nghiệp cũ nhận kết quả dương tính với virus.
Ahmed đã xét nghiệm PCR.
Và cả xét nghiệm nhanh.
Và đều nhận kết quả âm tính.
Cô cũng thực hiện thêm một xét nghiệm PCR khác.
Trước khi tham gia tiệc nướng bánh quy.
Những người khác đều nói.
Cô đừng lo lắng và hãy đến đó.
Nhưng 3 ngày sau bữa tiệc.
Ahmed bắt đầu xuất hiện các triệu chứng.
Và ngày hôm sau.
Xét nghiệm PCR của cô.
Cho kết quả dương tính.
Như thể tôi vừa phá hỏng Giáng sinh.
Của mọi người và của chính gia đình mình vậy.
Cô nói về cảm giác.
Khi vừa nhận kết quả xét nghiệm.
Trên khắp nước Mỹ và thế giới.
Những người tuân thủ mọi quy tắc.
Và biện pháp để tránh COVID-19.
Đang cảm thấy ngạc nhiên và thất vọng.
Các biện pháp phòng ngừa an toàn.
Được phổ biến trong suốt 2 năm qua.
Như tiêm phòng, đeo khẩu trang.
Tránh tụ tập đông người.
dường như mất tác dụng trong vài tuần qua.
Dưới sức công phá của Omicron.
Biến chủng mới có khả năng lây truyền.
Dễ dàng hơn những chủng SARS-CoV-2.
Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Vaccine.
Tại Bệnh viện Nhi Cincinnati.
Ai rồi cũng sẽ nhiễm virus thôi.
Nhưng nếu đã tiêm phòng.
Họ sẽ không bị bệnh nặng.
Tuy nhiên, ông French khuyến khích mọi người.
Không nên quá lo lắng hay tự trách bản thân.
Đối với hầu hết những người đã tiêm vaccine.
Những gì họ gặp phải.
Chỉ như cảm cúm thông thường.
Dẫu vậy, tâm lý sợ hãi vẫn đeo bám.
Nhiều bệnh nhân COVID-19 đã tiêm chủng.
Một nhà trị liệu tâm lý ở Los Angeles.
Đã chứng kiến nhiều bệnh nhân khóc nức nở.
Khi biết mình nhiễm Omicron.
Bà nói rằng.
Mọi người dường như vẫn còn ám ảnh.
Về cú sốc vào hồi tháng 3 năm 2020.
Khi COVID-19 bùng phát mạnh.
Weingarten nói rằng.
Việc cuộc sống của người dân.
Bị hạn chế trong 2 năm qua.
Đã góp phần khiến cho họ khó vượt qua được.
Chấn thương tâm lý này.
Sức khỏe tâm thần của người dân.
Đang chịu ảnh hưởng rất lớn.
Đặc biệt với sự xuất hiện của Omicron.
Đã có sự gia tăng đột biến.
Về các trạng thái tâm lý.
Như chán nản hay là tuyệt vọng.
Và bất lực.
Bà cho biết.
Giáo sư French của Bệnh viện Nhi Cincinnati.
Cũng cho rằng.
Mọi người vẫn cần nâng cao cảnh giác.
Trong thời gian tới đây.
Đối với những người đã tiêm phòng đầy đủ.
Cũng như tiêm tăng cường.
Phần lớn người mắc covid mười chín.
Đều chỉ bệnh nhẹ.
Và khả năng tử vong gần như bằng không.
Việc nhiễm virus đối với nhiều người.
Là một lời nhắc nhở rằng.
Cuộc sống vẫn chưa trở lại bình thường.
Còn tại Pháp.
Nước này mới đây đã ghi nhận kỷ lục.

Nhiễm virus sars cov hai.
Trong bối cảnh Omicron trở thành.
Chủng thống trị tại nước này.
Đây là ngày thứ ba liên tiếp.
Pháp ghi nhận trên 200.000 trường hợp.
Mắc covid mười chín trong ngày.
Pháp đã trở thành tâm điểm của dịch bệnh.
Khi biến chủng Omicron càn quét châu Âu.
Cơ quan y tế Pháp.
Hôm 30 tháng 12.
Xác nhận Omicron trở thành chủng chủ đạo.
Khiến số ca mắc covid mười chín.
Tăng vọt ở nước này.
Theo đó có 62.
Ca xét nghiệm dương tính với virus sars cov hai.
Từ đầu tuần này là do chủng Omicron.
Tăng vọt so với tỷ lệ 15.
Vào hồi tuần trước.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Vài tuần tới đây sẽ khó khăn.
Khi đất nước bắt đầu tổ chức lễ kỷ niệm.
Những tuần tới sẽ rất khó khăn.
Tất cả chúng ta đều biết điều này.
Ông Macron cho biết trong bài phát biểu đêm giao thừa.
Ông Macron kêu gọi người Pháp tiêm chủng.
Bày tỏ lạc quan rằng.

Mà chúng ta thoát khỏi đại dịch.
Chính phủ Pháp đã bắt đầu áp dụng.
Quy định đeo khẩu trang.
Ở các địa điểm ngoài trời tại Paris.
Từ đêm giao thừa.
Với hy vọng kìm hãm đà lây lan.
Của biến chủng Omicron ở thủ đô.
Màn bắn pháo hoa đêm giao thừa.
Truyền thống tập trung ở Khải Hoàn Môn.
Và đại lộ Champs Élysées.
Cũng đã bị hủy.
Hội đồng khoa học của Pháp cho biết.
Đối với sự gia tăng của đại dịch.
Và những rủi ro từ các lễ hội cuối năm.
Các nhà chức trách nên áp dụng.
Các biện pháp hạn chế đáng kể.
Thưa quý vị, năm mới cũng là dịp.
Nhiều người tìm đến những hoạt động.
Mang tính tâm linh như xem quẻ đầu năm.
Như một sự tham khảo.
Về những dự báo cho tương lai.
Và chắc hẳn thời điểm hiện tại.
Ai cũng mong chờ được biết.
Thời điểm kết thúc của đại dịch COVID-19 rồi.
Mới đây, thần đồng tiên tri của Ấn Độ.
Cho rằng sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Là tín hiệu đáng mừng.
Và thần đồng nhỏ tuổi này.
Còn đưa ra những dự đoán mới của mình.
về đại dịch covid mười chín.
Trong đó có thời điểm nó sẽ kết thúc.
Liệu điều này có đáng tin hay không?
Hãy cùng theo dõi để có câu trả lời.
Thần đồng tiên tri của Ấn Độ cho biết.
Do ảnh hưởng của hiện tượng.
Chiêm tinh hiếm gặp.
Hồi đầu tháng 12 gọi là.
Nên 6 tháng tới, thế giới sẽ chịu ảnh hưởng.
Nặng nề của dịch bệnh.
Tình hình kinh tế bị tác động nghiêm trọng.
Kansapa Yoga là hiện tượng.
Mặt trời, mặt trăng, sao hỏa.
Sao Kim, Sao Mộc, Sao Thổ.
Và sao Thủy sẽ nối với nhau.
Thành một đường gần như thẳng hàng.
Trong chiêm tinh học Vệ Đà.
Kansapa Yoga được gọi là.
Thất Tinh Liên Châu.
Tức 7 chòm sao nối thành một đường.
Và đây được coi là điểm hung.
Nếu năm chòm sao hợp pha với nhau.
Được coi là điềm lành.
Thời điểm được cho là đỉnh điểm.
Của dịch bệnh là tháng 3 và tháng 4.
Lúc này, mối quan hệ giữa người với người.
Sẽ thay đổi.
Sự kiểm soát của chính phủ với người dân.
Sẽ tăng lên nhanh chóng.
Trên thực tế, chưa có dấu hiệu nào cho thấy.
Biến thể này có thể gây bệnh nhẹ hơn so với Delta.
Chính vì vậy.
Biến thể Omicron đang trở thành.
Mối lo ngại trên toàn cầu.
Số ca nhiễm Omicron sẽ tăng lên nhanh chóng.
Và hoành hành trên khắp thế giới.
Mỹ và các nước châu Âu.
Sẽ trở thành những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Omicron có thể khiến cho nhiều nước.
Phải áp dụng lệnh phong tỏa thêm một lần nữa.
Dẫn đến khiến cho nhiều người dân.
Hoang mang, hoảng sợ.
Cũng như gây ra các vấn đề kinh tế.
Tuy nhiên, nhà tiên tri nhí này.
Cũng cho biết.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Là tín hiệu đáng mừng.
Báo trước thời kỳ chấm dứt đại dịch.
Abhigya cho rằng dịch COVID-19.
Sẽ chấm dứt vào tháng.
Trước đó, thần đồng tiên tri Ấn Độ.
Abhigya Anand từng đoán đúng.
Về sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Và trận lốc lịch sử ở Mỹ.
Abhigya Anand cho rằng.
Đại dịch sẽ chưa thể có những ngày tươi sáng.
Đặc biệt là biến cố mới.
Được cho là tồi tệ.
Sẽ xảy ra trong khoảng từ tháng 9 đến tháng 11.
Theo lời dự đoán này.
Đây có thể là giai đoạn đỉnh mới của đại dịch.
Và tình hình sẽ khó được cải thiện.
Thần đồng tiên tri Ấn Độ.
Cũng dự đoán đại dịch sẽ bùng phát.
Vào tuần thứ hai của tháng 12.
Bất chấp tỷ lệ tiêm vaccine.
Và nhiều quốc gia lại tiếp tục chịu ảnh hưởng lớn.
Cũng dự đoán vào ngày 22 tháng 4.
Khi sao Hỏa kết hợp với sao Thổ.
Còn gọi là sự kết hợp giữa lửa và đất.
Thế giới có thể.
Sẽ tiếp tục trải qua những biến động lớn.
Hoặc những khó khăn nghiêm trọng.
Một trong hai mối nguy.
Được nhà tiên tri nhí cảnh báo từ sớm.
Đó là trạng thái thời tiết cực đoan.
Và một điều gì đó tồi tệ hơn.
Sau ngày 10 tháng 12.
Trong đúng thời gian này.
Nước Mỹ đã xảy ra ít nhất 30 trận lốc xoáy.
Tại 6 bang là Arkansas, Illinois, Kentucky.
Khiến cho hơn 100 người chết.
Hàng loạt nhà cửa và cơ sở hạ tầng.
Bị tàn phá nặng nề.
Tuy nhiên, các dự đoán của Anand.
Không phải lúc nào cũng chính xác.
Ví dụ như chiến tranh thế giới thứ ba.
Bùng nổ vào năm 2020.
Và sự sụp đổ kinh tế.
Vào năm 2021.
Đã không xảy ra.
Vì vậy, tuyên bố của nhà tiên tri này.
Vẫn cần thêm thời gian để xác nhận.
Nhưng dù thế nào đi chẳng nữa.
Những dự đoán và tiên tri.
Cũng chỉ mang tính chất tham khảo.
Muốn dịch bệnh sớm kết thúc.
Thì ý thức của mỗi người đều rất quan trọng.
Vì vậy, mỗi người nên nâng cao.
Tinh thần phòng chống dịch.
Tránh tụ tập nơi đông người.
Và cần đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Để bảo vệ bản thân cũng như những người xung quanh.
Thưa quý vị, 2021 đã kết thúc với nhiều biến động.
Chúng ta đã trải qua đợt dịch bùng phát mạnh mẽ chưa từng có.
Những đợt giãn cách xã hội liên tục nhiều tháng trời.
Kéo theo những mất mát quá lớn.
Đằng sau những con số cập nhật mỗi ngày.
Nhưng trong ngày đầu tiên của năm mới 2022 ngày hôm nay.
Chúng tôi tin rằng.
Những gì tồi tệ nhất đã qua.
Và năm mới sẽ bắt đầu với khởi đầu mới.
Cùng với những diễn biến tích cực của đại dịch.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin được thay mặt những người làm nội dung.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đồng hành.
Cùng kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống trong suốt thời gian qua.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào những bản tin tiếp theo.